Với miền Trung trong ngày hôm nay, toàn vùng phổ biến ít mưa, có nắng gián đoạn ở trong ngày.
Cụ thể từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù ở một vài nơi trong thời điểm ban sớm.
Về trưa chiều mây giảm, trời chuyển nắng nhẹ, nhiệt độ tại khu vực vì thế mà dao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Khu vực còn lại bao gồm các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, do không chịu tác động của bất kỳ hình thế gây mưa nào.
Nên trời không mưa, nắng xuất hiện khá sớm.
Và kéo dài cho đến cuối chiều. Vì thế, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại đây phổ biến trong khoảng 30 đến 33 độ.
Trạng thái tạnh giáo có nắng cũng được dự báo cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Nhiệt độ về trưa và chiều tại các khu vực này vì thế tiếp tục giữ ở mức cao.
Nhiệt độ trong khoảng 30 ba mươi ba độ cho khu vực Tây Nguyên và 33 ba mươi sáu độ đối với các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Cùng với quá trình suy yếu và rút dần về phía đông của khối không khí biển.
Gió Tây Nam cũng có xu hướng hoạt động trở lại.
Tuy nhiên cường độ chưa mạnh nên chủ yếu chỉ gây ra mưa rào và rông ở diện một vài nơi.
Cho các tỉnh Nam Bộ vào thời điểm chiều tối và đêm.
Mưa xuống sẽ làm dịu đi cái nóng oi bức mà ban ngày để lại.
Tuy nhiên, trong cơn rông luôn tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, do khối không khí lạnh đã suy yếu nên trong ngày và đêm nay.
Gió trên các vùng biển tiếp tục giảm xuống.
Hầu hết chỉ còn có gió dưới cấp.
4 nên biên độ sóng nhỏ, biển êm.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động vươn khơi, bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.